Chiều qua tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính gặp mặt nhân chứng lịch sử Công an Nhân dân.
Tham gia chống chiến tranh phá hoại và gián điệp biệt kích thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cùng dự buổi gặp mặt còn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, ra đời trong cao trào cách mạng tháng 8 năm 1945.
Được Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh chăm lo, giáo dục, rèn luyện.
Được nhân dân hết lòng tin yêu giúp đỡ, lực lượng công an nhân dân ngày càng trưởng thành, lớn mạnh.
Qua hơn 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân luôn hoàn thành.
Xuất sắc mọi nhiệm vụ, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đảng, Nhà nước đã dành tất cả những phần thưởng cao quý nhất tặng lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, trong cuộc đấu tranh phòng chống gián điệp biệt kích.
Và chống chiến tranh phá hoại của địch, nhiều tấm gương dũng cảm chiến đấu.
Chấp nhận hy sinh của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Rất mong là các bác là cái chỗ dựa tinh thần, là cái tấm gương sáng để cho lực lượng công an nhân dân noi theo.
Rồi các bác, các anh, các chị có thời gian, còn những cái gì mà thấy chưa được thì cũng góp ý thẳng thắn cho lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là đóng góp để xây dựng, hoàn thiện, tiếp tục hoàn thiện cái lý luận xây dựng về lực lượng của chúng ta.
Nhất là các cái phương châm, phương pháp, các cái biện pháp nghiệp vụ mà chúng ta sử dụng trong cái cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Yêu nước nói chung và trong cái cuộc phòng chống gián điệp, biệt kích.
Theo Thủ tướng, thời gian tới, nhiệm vụ của lực lượng Công an Nhân dân là rất quan trọng và nặng nề.
Đòi hỏi toàn lực lượng phát huy tinh thần đoàn kết, đồng lòng, không ngừng phấn đấu, rèn luyện, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Mưu trí, dũng cảm, sáng tạo, tiếp tục lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy, tuyệt đối trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đóng góp to lớn hơn nữa vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của năm 2022 và cũng là ngày cuối cùng cuốn sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú giấy gắn bó với người dân Việt Nam bao năm qua chính thức không còn giá trị sử dụng.
Hoàn thành sứ mệnh là công cụ quản lý nhân khẩu trong suốt những năm qua.
Thay vào đó, phương thức quản lý cư trú bằng dữ liệu điện tử hay còn gọi là sổ hộ khẩu điện tử.
Chính thức đi vào sử dụng từ ngày mai, mùng 1 tháng 1 năm 2023.
Đây là một bước cải cách thủ tục hành chính rất lớn được thực hiện ngay từ đầu năm 2023.
Tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay sẽ phân tích cụ thể hơn về nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Trung Kiên.
Thưa quý vị khán giả, như đã đề cập trong các số trước của đề án 06.
Hiện nay nhiều cơ quan đơn vị địa phương đã bắt đầu triển khai việc khai thác sử dụng thông tin cư trú của cư dân.
Bằng 7 phương thức mới mà không cần người dân xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Việc này đã góp phần giảm bớt các thủ tục hành chính, tạo cơ chế thuận lợi cho người dân tham gia các hoạt động giao dịch dân sự.
Chính thức từ ngày mai, ngày 1 tháng 1 năm 2023, sổ hộ khẩu điện tử sẽ được triển khai đồng bộ trên cả nước.
Theo nghị định số 104 của Chính phủ.
Để đảm bảo thời hạn này, những ngày qua lực lượng công an cả nước đang nỗ lực để tạo những điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân có được đầy đủ các giấy tờ cần thiết để thực hiện việc giao dịch mà không cần sổ hộ khẩu.
Tất cả với tinh thần không bỏ ai ở lại phía sau trong công cuộc chuyển đổi số.
Những ngày cuối cùng của năm 2022.
Thời điểm này, công an phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đang tất bật đi cấp căn.
Cước công dân gắn chip lưu động cho những công dân cuối cùng của phường.
Vì nhiều hoàn cảnh đặc thù chưa được thu nhận.
Và ngày hôm nay, đó là công dân Nguyễn Huy Đức, chiến sĩ vệ binh của Trung đoàn Tên lửa 236.
Đóng trên địa bàn xã Dục Tú, huyện Đông Anh.
Do công tác ứng trực dịp giáp Tết, Đức đã được các chiến sĩ công an đến tận nơi đóng quân để thu nhận.
Tôi rất vinh dự và khá là bất ngờ về.
tôi rất vinh dự và khá là bất ngờ về cái việc được sự hoàn thành của công dân
Tận tình này và tôi hy vọng là trong thời gian tới.
Tôi sẽ được nhận thẻ căn cước và hưởng những lợi ích từ thẻ này đem lại.
Những ngày này, người dân phường Tứ Liên, thủ phủ trồng quất của thủ đô.
Cũng đang hết sức bận rộn và tất bật chuẩn bị cho Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhưng họ cũng không quên việc tranh thủ thời gian để đăng ký.
Và tích hợp thông tin tài khoản định danh điện tử.
Bởi người dân đã hiểu được đây là việc làm cần thiết.
Chuẩn bị cho việc bỏ sổ hộ khẩu và trở thành một công dân số. Đi từng nhà, ra từng ngõ thì công an phường.
Đã phối hợp với ban ngành đoàn thể đến từng nhà và ra các điểm để hướng dẫn người dân kích hoạt cái tài khoản định danh điện tử mức 2 để phục vụ là bỏ sổ khẩu. Hiện tại nay đến công an phường thì gần như là những người có hộ khẩu thường trú và tạm trú là đều có tài khoản định danh điện tử mức 2 rồi.
Đến ngày 22 tháng 12 năm 2022, Bộ Công an đã cấp trên 76,5 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Và phê duyệt trên 17 triệu tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối chính thức với 12 đơn vị bộ ngành.
Một doanh nghiệp nhà nước, 3 doanh nghiệp viễn thông và 35 địa phương.
Công tác kết nối, chia sẻ, khai thác dữ liệu.
Tiếp tục được triển khai với yêu cầu bảo đảm về an ninh, an toàn thông tin.
Trong suốt thời gian vừa qua, lực lượng công an trên cả nước đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng nhân khẩu để giải thích và hướng dẫn cho người dân hiểu đúng.
Về việc bỏ sổ hộ khẩu giấy cũng như những cách thức sử dụng các loại giấy tờ khác để thay thế.
Song trước ngày sổ hộ khẩu giấy không còn được sử dụng, người dân vẫn còn một số lo lắng băn khoăn.
Và trong tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ giải đáp một số thắc mắc cho người dân liên quan đến vấn đề này.
Khi chúng ta đã có hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì đây chính là quyển sổ điện tử quốc gia mà để người dân không phải lo lắng cái gì việc đó.
Bởi vì người dân trong cả một thời gian vừa qua đã cung cấp dữ liệu của mình theo luật định để vào hệ thống.
Người dân thời gian vừa qua đã cung cấp và đi làm thẻ căn cước công dân.
Đấy là dữ liệu rồi.
Và đấy là quyển sổ hộ khẩu điện tử rồi.
Thế thì nếu như mà người dân tại thời điểm bây giờ mà chưa đi làm.
Hoặc là người dân vẫn đang sử dụng chiếc thẻ căn cước công dân cũ.
Vẫn còn thời hạn, chúng ta có các giải pháp đó là gì?
Tra cứu vào cổng dịch vụ công, rồi sử dụng cái giấy tờ như là số cái thông báo số định danh và cái xác thực.
Theo quy định của luật cư trú về xác thực nơi cư trú.
Người dân cần phải thành thạo, nắm được với 7 phương thức thì mình phải làm gì.
Ví dụ muốn vào được cổng dịch vụ công quốc gia để tra cứu các thông tin của mình.
Thì người dân phải có cái công nghệ số.
Cái thứ hai, người dân phải làm ngay tài khoản định danh điện tử mức.
1. Và tôi nói là cái tài khoản định danh mức 1.
Thì ngồi ngay tại nhà là người dân có thể làm được chứ không phải đến cơ quan công an.
Theo quy định, các loại giấy tờ thay thế sổ hộ khẩu gồm.
Thẻ căn cước công dân gắn chip, giấy thông báo số định danh cá nhân.
Thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Nếu còn bất cứ thắc mắc nào liên quan đến việc bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Và các phương thức thay thế được sử dụng trong các giao dịch hành chính.
Mỗi người dân đều có thể trực.
Tiếp đến công an xã, phường, thị trấn hoặc gọi điện thoại đến tổng đài.
Để được giải đáp và hướng dẫn cụ thể.
Việc thay đổi cách thức quản lý từ thủ công sang phương thức hiện đại.
Bằng dữ liệu điện tử là cả một cuộc chuyển mình lớn.
Không chỉ đòi hỏi cơ quan chức năng phải nhanh chóng đáp ứng các yêu cầu về chuyên môn.
Thiết bị để triển khai trong thực tiễn mà cũng đòi hỏi mỗi người dân.
Phải nhanh chóng làm quen với phương thức mới, nâng cao kỹ năng số của chính mình.
Vì chính phủ số, xã hội số.
Sẽ không thể được tạo dựng nếu thiếu những công dân số.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây xin được dừng lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong tiểu mục đề án 06 tuần sau.